Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, Công an tỉnh An Giang cho biết đã cử lực lượng.
Để xác minh một số trang mạng đăng đoạn ghi âm bị cho là đã cắt ghép.
Của Đại tá Đinh Văn Nơi, giám đốc công an của tỉnh này.
Đoạn ghi âm này mang nội dung sai lệch được cắt ghép lan truyền trên các trang phản động.
Công an tỉnh An Giang cho biết thời gian qua, Đại tá Đinh Văn Nơi đã chủ động công bố.
Số điện thoại cá nhân để làm đường dây nóng.
Hàng ngày có rất nhiều cuộc gọi từ người dân, cán bộ đồng nghiệp gọi đến.
Để thông tin đóng góp cho hoạt động của lực lượng.
Có thể từ những cuộc điện thoại này, các đối tượng xấu cố tình ghi âm cắt ghép.
Rồi tung lên mạng. Mục đích là nhằm hạ uy tín giám đốc công an tỉnh.
Và chia rẽ công tác phòng chống dịch ở tỉnh An Giang.
Dưới sự chỉ đạo của Đại tá Đinh Văn Nơi, thời gian qua Công an tỉnh An Giang.
Đã triệt xóa nhiều đường dây phạm tội quy mô lớn.
Thậm chí một số đối tượng còn ra giá 20 tỷ đồng để điều chuyển ông đi nơi khác.